Và mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tối ngày 29 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có 4.323 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Và tổng số ca được điều trị khỏi là 31.780 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h 30 phút ngày 29 tháng 7 có 4.773 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì thành phố Hồ Chí Minh có 2.877 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là 7.594 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 5.321.839 liều.
Và trong đó tiêm mũi 1 là 4.825.209 liều và tiêm mũi 2 là 496.630 liều.
Trong khi đó, Bộ Y tế vừa quyết định thành lập thêm 3 trung tâm hồi sức COVID-19.
Chuyên cứu chữa bệnh nhân nặng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Do các bệnh viện thuộc Bộ Y tế phụ trách với tổng quy mô là 3.000 giường bệnh.
Để tiếp tục cùng thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch COVID.
Bộ Y tế tiếp tục điều tất cả các đồng chí lãnh đạo các cục vụ có liên quan.
Và giám đốc các bệnh viện hạng đặc biệt, bệnh viện chuyên khoa tuyến trung ương.
Như là Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện K, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Của Bộ Y tế vào thành phố Hồ Chí Minh để cùng chung sức thiết lập nên hệ thống điều trị.
Đặc biệt là hệ thống hồi sức tích cực cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh cần thiết lập một trung tâm điều phối.
Hỗ trợ các trung tâm hồi sức tích cực để mọi hoạt động được nhịp nhàng, hiệu quả.
Trong điều trị bệnh nhân nặng.